Thưa quý vị, việc cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố điều tra một số vụ án hình sự liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực y tế, tài chính, ngân hàng, chứng khoán hay bất động sản đã được dư luận quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, đồng tình và ủng hộ.
Tuy nhiên thì lợi dụng việc này, một số đối tượng đã tung những tin đồn, tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội, gây tác động xấu tới thị trường tài chính, chứng khoán của Việt Nam.
Và để ổn định thị trường tài chính, Bộ Công an sẽ xử lý nghiêm hành vi tung tin đồn thất thiệt.
Tin giả vẫn luôn là một căn bệnh gây ảnh hưởng ở bất kỳ lĩnh vực nào.
Đối với lĩnh vực chứng khoán, bất động sản, tin đồn từ chỗ gây nhiễu loạn hoang mang còn có thể dẫn đến thiệt hại nặng nề cho các doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Đơn cử cuối tháng 1 năm 2022, tin đồn Ủy ban Chứng khoán Tài chính Nhà nước từ chối việc tăng vốn của một số công ty chứng khoán đã khiến nhóm cổ phiếu ngành chứng khoán giảm mạnh giá, chỉ số VN Index giảm sâu hơn 40.
Rất nhiều các cái nhà đầu tư đã bỏ chạy khỏi nhiều loại hàng hóa, đặc biệt là những cái loại hàng hóa của cái họ FLC và của các cái trái phiếu mà các cái doanh nghiệp, đặc biệt là các cái doanh nghiệp bất động sản.
Và từ đó làm xáo trộn cái thị trường, và chúng ta thấy đấy, cái VN Index nó đã giảm một cách nhanh chóng từ cái mức tương đối cao hơn 1.500 điểm xuống cái mức dưới 1.500, thậm chí đến có lúc đến 1.560 điểm.
Đặc biệt sau khi một số lãnh đạo của tập đoàn FLC và Tân Hoàng Minh bị bắt, thì mật độ các tin đồn về thị trường chứng khoán xuất hiện ngày càng nhiều hơn.
Tác động tiêu cực tới tâm lý nhà đầu tư và diễn biến giao dịch trên thị trường.
Sắc đỏ thường xuyên áp đảo trên sàn chứng khoán.
Qua rà soát thì chúng tôi thấy là có khoảng hàng trăm những cái group nhóm đó đưa những cái thông tin như vậy.
Và cái việc này nó ảnh hưởng rất là tiêu cực đến cái nhà đầu tư.
Trong nước, nhà đầu tư ở nước ngoài đối với doanh nghiệp trong nước.
Và nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng tới cái sự ổn định của nền kinh tế đất nước chúng ta đang trong cái đà phục hồi sau Covid hiện nay.
Tác động tiêu cực là điều có thể thấy rõ.
Thông tin thất thiệt cũng giống như quảng cáo không đúng hoặc cố tình găm hàng, dìm hàng hay làm giá, thổi giá cổ phiếu.
Thì đều được coi là hành vi thao túng thị trường và đều phải chịu sự xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Những thông tin sai sự thật mà nếu như người chia sẻ biết là sai sự thật mà chia sẻ trên không gian mạng.
Thì có thể bị xử lý ở mức hình sự nếu gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Và chúng tôi tới đây là chúng tôi sẽ quyết tâm để đưa ra xử lý những cái đối tượng.
Mà đăng những cái thông tin vi phạm gây ảnh hưởng tiêu cực trong dư luận.
Chúng ta đừng nghe những cái thông tin thất thiệt hoặc là những cái lời đồn.
Hoặc là những cái trào lưu mà của cái đám đông, thì lúc đó chúng ta sẽ đỡ bị thiệt hại.
Và ngay cả những cái cổ phiếu hoặc trái phiếu mà chúng ta thấy trong cái thời gian vừa qua.
Nó xuống giá rất nhiều như cổ phiếu FLC chẳng hạn. Thì nhiều người bán ra.
Nhưng mà sau đó mà thậm chí là cứ tranh nhau bán thì rõ ràng cái cổ phiếu nó xuống rất là sâu.
Nhưng đây chỉ là trách nhiệm của một cá nhân thôi.
Mà người ta xử lý là xử lý một cá nhân hoặc một nhóm trong cái tập đoàn đó.
Và như vậy thì nó không ảnh hưởng đến hoạt động chung của cả tập đoàn.
Cũng như là các thông tin thất thiệt cũng thế.
Thực tế nếu mà các bạn bình tĩnh thì lúc đó chúng ta nhìn nhận nó sẽ chính xác.
Và cái việc mua bán nó sẽ phù hợp và đem lại cái lợi ích tốt hơn cho bản thân chúng ta.
Cũng như đem lại cái sự ổn định cho thị trường.
Hiện Bộ Công an đang chỉ đạo các lực lượng chức năng thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ.
Kiên quyết xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Tất cả những đối tượng có hoạt động đăng tải thông tin thất thiệt, chưa được kiểm chứng.
Góp phần tạo môi trường kinh doanh ổn định và lành mạnh.